Mặc dù được xác định là ngành kinh tế quan trọng, có đóng góp lớn cho nền kinh tế.
Nhưng việc phát triển với tốc độ cao của ngành du lịch thì cũng đang tạo ra sức ép rất lớn đến với môi trường.
Đặc biệt là tại các điểm du lịch trên cả nước.
Thách thức môi trường với ngành du lịch khiến cho nhiều người bày tỏ lo ngại.
Nếu không thực hiện ngay những giải pháp để hạn chế tối đa rác thải nhựa.
Gìn giữ cảnh quan môi trường thì rất có thể khách du lịch sẽ quay lưng lại với các điểm đến của Việt Nam.
Sapa, Đà Lạt hay cả bờ biển đã từng rất đẹp.
Những hình ảnh đáng buồn thế này lại đang dần trở nên quen thuộc với khách du lịch.
Và tình trạng này khiến nhiều người không khỏi thất vọng. Ý thức của một số người khách thì cũng chưa được nâng cao cho lắm, nên là người ta vẫn cứ xả rác bừa bãi. Một cái cảm giác hết sức rõ ràng là thiên nhiên đang bị tổn thương. Bởi vì những cái rác đấy.
Không đơn giản là nó làm ảnh hưởng đến cái vẻ đẹp của vùng đó, mà nó còn ảnh hưởng đến cái đời sống của thực vật, động vật ở đó. Những năm gần đây, du lịch Việt Nam đang phát triển nhanh chóng đối với cả du khách trong và ngoài nước.
Cùng với đó là áp lực rác thải tạo ra trong quá trình hoạt động du lịch.
Cũng đang là một bài toán lớn đối với các ngành chức năng.
Rõ ràng là các khách sạn, nhà hàng.
có dịch vụ ăn có dịch vụ ăn có dịch vụ ăn có dịch vụ ăn có dịch vụ ăn có dịch vụ ăn
Rõ ràng không nhiều bằng các cộng đồng dân cư địa phương cung cấp cái dịch vụ ăn uống cho khách hàng.
Mà cái lượng rác thải từ các đơn vị cung cấp dịch vụ ăn uống ra rất nhiều hàng ngày.
Và có lẽ rằng là với một cái số lượng rất là lớn.
Theo đánh giá của Hiệp hội Du lịch, môi trường là yếu tố quan trọng nhất.
Đối với một điểm du lịch để du khách quyết định có quay lại vào kế tiếp hay không.
Và nếu bài toán này không nhanh chóng được giải quyết.
Thì những lợi thế về thiên nhiên của Việt Nam cũng sẽ nhanh chóng bị mất đi.
Nếu như mình mà không gìn giữ và bảo vệ môi trường.
Thì vô hình chung là những cái điều mà tác hại của môi trường ấy.
Thì ngay lập tức là sẽ tác hại đến, sẽ gây một cái xấu.
Một cái hình ảnh rất là xấu đến ngay những cái điểm, cái tour tuyến du lịch.
Do vậy cho nên có thể nói rằng là vấn đề bảo vệ môi trường.
Đã trở thành một cái vấn đề rất là cấp thiết và sống còn của ngành du lịch.
Ngành du lịch đang được xác định là một trong những ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam.
Thế nhưng nếu nó không thể thân thiện với môi trường.
Thì cũng rất khó để có thể phát triển một cách bền vững.